Chàng trai rất trẻ, 20 tuổi, độ tuổi rất đẹp của đời người.
Nhưng chàng trai ấy đã sẵn sàng để kể với các bạn và tôi về một cái chứng bệnh mà anh ấy đã thừa nhận.
Đó là trầm cảm.
Trầm cảm vẫn được coi như một bệnh đùa vậy.
Thế nhưng thực sự nó rất là nguy hiểm.
Hãy cùng chia sẻ với chàng trai này xem như thế nào.
Vâng, xin mời em.
Anh lên chào em.
Mời em ngồi đây.
Trước cái thời gian mà chưa bị bệnh trầm cảm ấy.
Thì em nó học năm lớp 8, lớp 6, lớp 7, lớp 8.
Thì em vẫn là vui chơi bình thường, nghịch ngợm.
Nhưng mà sau đến lúc học một năm lớp 9 ấy.
Đến khi vào 10 cái là em đã bị coi như là.
Cô không phát hiện được em là bệnh trầm cảm.
Như mắt của em nó bé đi.
Thì cô cũng bảo là không biết thế nào mà bây giờ nó càng lớn mắt nó càng bé đi.
Thì cô vẫn chưa phát hiện được. Sau.
Lúc học một năm lớp 10 cô cũng chưa phát hiện được.
Đến lúc học lớp 11, cuối năm lớp 11 thì cô mới phát hiện được ra em. Đấy. Thì
Sau khi phát hiện được ra em thì cô cũng coi như là đi tìm hiểu.
Để cô điều trị cho em.
Thì ở lớp, kể cả lên lớp cũng thế.
Thì các cô ở lớp cũng biết mà.
Các cô cũng bảo là em nó ít nói lắm.
Bác về sau bác ấy như thế nào.
Thì sau cô giáo chủ nhiệm.
Cô cũng bảo là bác em đi khám.
Một thời gian thì nhà tôi khám.
Thì coi nên đi Bạch Mai.
Thì bác sĩ nói là.
Cháu bị mắc bệnh trầm cảm.
Gia đình và rất chi là lo lắng.
Không biết là chữa chạy như thế nào.
Em đang học ở trường nào?
Dạ em đang học Bách khoa.
À, tức là em đỗ đại học rồi.
Học bách khoa.
Năm thứ mấy?
Em năm thứ hai.
Năm thứ hai rồi.
Anh vừa giới thiệu tóm tắt rằng là.
Em bị bệnh trầm cảm.
Vậy thì điều anh nói có đúng không?
Dạ, đúng ạ.
Thực sự là từ khi nào thì em.
Đã biết là mình đang chung sống với bệnh trầm cảm.
Dạ em biết từ năm lớp 9 ạ.
Ngay thời điểm đó.
thì hồi lớp chín thì
thì hồi đấy là bố em cũng nói em ấy

thế là sau em kẹo một quãng rồi xong là em bắt đầu làm bệnh trầm cảm rồi
Một quãng thời gian dài em cũng không nói chuyện với bố nữa.
Bố nói gì?
À, bố nói về cái chuyện đấy.
Kiểu em làm mấy á?
Em sai một cái.
Sao bố nói?
À, bố mắng em à?
Bố nói nặng nề.
À, như vậy là đây anh đã tìm ra một điểm mấu chốt này.
Ở đây có chuyện liên quan đến tâm lý đúng không?
Có một việc gì đó em làm sai.
Có nhớ lại việc gì đầu tiên không?
Để kể cho anh nghe.
À, việc đấy.
Việc con gà chọi của bố em ấy.
Ừ, em kể ngọn ngành cho anh xem nào.
Kiểu hôm đấy có một anh đến rủ em đá gà.
Em cũng mang con gà đi đá.
Nhưng con gà đấy kiểu nó không.
Nó đang ốm ấy.
Con gái của bố em à?
À, tức bố em là người chơi gà chọi.
Có thú chơi đấy.
Thế thì em cũng chơi chơi chung thôi.
Em gọi là chăm sóc hộ.
Hộ bố em.
Nhưng mà vì có người rủ em.
Em mang con gà của bố em đi đá.
Đá vui thôi hay là?
Có tí ăn tiền gì.
Ông đã vui rồi.
Vui thôi.
Thế con gái đang ốm à?
Con gà đấy nó đang kiểu nó vừa đá xong ấy.
Nó mệt. Thì em lại mang đi bán luôn.
Sau nó bị kiểu nó đá xong nó yếu đi.
Thế là khi em mang con gà nó về.
Thì con nó bị lả đi rồi.
Nó mệt lả rồi đúng không?
Thế bố nhìn bố tức quá.
Thế là bố mắng.
Em có nhớ bố mắng thế nào không? Không, em.
Không nhớ. Không.
Lâu phết rồi.
Nhưng mà tại sao nó lại khiến em nhớ như vậy?
Nếu mà bình thường bố mắng trẻ con thì.
Bố mắng con, mẹ mắng con.
Thì anh ấy cũng phổ biến mà.
Chắc phải có cái câu nào.
Khiến cho em cảm thấy nó quá nặng nề chứ.
Chưa bao giờ bố mắng em.
Mà hôm ấy bố em mắng em lần đầu tiên.
Kiểu chưa bao giờ mắng nặng thì.
À thế à?
Bố mắng nặng là bố nói to.
Hay là bố bố văng tục.
Hay là bố chì chiết.
Bố dùng tay bố đẩy người hay thế nào?
Không đến mức đẩy tay.
Nhưng mà hồi đấy cũng lâu lắm rồi.
Em không nhớ rõ.
Nhưng em thấy rất là nặng đúng không?
Và em bị suy nghĩ.
Sau đó em có kể cho ai không?
Em quá buồn.
Em cũng buồn đúng không?
Thế rồi sau đó em không nói chuyện với bố nữa?
Chắc khoảng 2-3 năm.
3 năm á.
Không có chuyện bố nữa.
Tức là em không chủ động nói chuyện gì với bố hết.
Bố không nhận thấy là điều đó bất thường à?
Nhưng bố em đi làm nhiều nên.
Thế bố không để ý.
Thế thỉnh thoảng thì bố gọi thì em vẫn ra.
Hay là bố hỏi chuyện thì em?
Cũng không gọi, cũng ít.
À, thế à?
Thế thì có một cái.
Một cái gì đó.
Không ổn rồi đúng không?
Tức là hai bố con.
Đã không nói chuyện 3 năm.
Cuối năm lớp 9 ý.
Thì lên lớp 10.
Thì cháu cũng.
Có coi như là chơi cả chọi.
Thì bố cũng chỉ mắng thôi.
Thế từ ngày là hai bố con là.
Không chuyện trò với nhau nữa.
Năm trời.
Tôi thì mải đi làm.
Thế em nó thì cứ suốt ngày cứ đi học về xong lại.
Cứ như thế.
Thông thường bây giờ con cái nuôi thì bao giờ nó cũng.
Câu to câu nhỏ, chuyện to chuyện nhỏ.
Thì đa số là nói chuyện với mẹ, còn bố thì ít.